Chào buổi sáng quý vị và các bạn.
Cơn bão số 3 sau khi đi vào đất liền Trung Quốc thì sẽ liên tục chuyển hướng.
Và có khả năng đi về hướng đất liền các tỉnh phía Bắc của nước ta.
Do ảnh hưởng của bão nên là thời tiết sẽ xấu.
Không chỉ ở vùng biển mà các tỉnh đất liền miền Bắc cũng sẽ có khả năng mưa lớn vào thứ năm và thứ sáu tuần này.
Trước đó thì trong ngày hôm nay, sau khi mưa rông ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc trong đêm và sáng.
Thì trưa và chiều ngày hôm nay tại miền Bắc và miền Trung thì lại nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 33 cho đến 36 độ C.
Còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ, liên tiếp những ngày vừa qua đều có mưa rông vào chiều tối.
Ngày hôm nay cũng như vậy, một số nơi mưa lượng khá đi kèm với cảnh báo rông lốc, gió giật mạnh.
Di chuyển trong khung giờ tan tầm, quý vị hãy cẩn thận.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được cập nhật ở phần sau của chương trình.

ngày hôm nay cũng như vậy một số nơi mưa lượng khá đi kèm với cảnh báo rông lốc gió giật mạnh
di chuyển trong khung giờ tan tầm quý vị hãy cập nhật ở phần sau của chương trình